Đề xuất với Ủy ban Nhân dân được phép cấp phát thuốc cho bệnh nhân. Đây là cánh tay nối dài của ngành y tế trong cuộc chiến với Covid-19. Những nhà thuốc được chọn sẽ được phép cấp phát túi A, B, C, phát miễn phí cho F0. Dù lãnh đạo thành phố khẳng định tình hình dịch đang trong tầm kiểm soát.
Việc số ca nhiễm tăng nhanh vẫn mang đến lo ngại về nguy cơ quá tải hệ thống y tế.
Vừa qua, Thạc sĩ Ngô Hoàng Anh và tiến sĩ Romain Roganet dưới sự hỗ trợ theo dõi của đơn vị mô hình hóa dịch tễ.
Tại Đại học Monash Australia đã phân tích và cung cấp dự báo liên quan tình hình dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mô hình được hiệu chỉnh với ba dữ liệu gồm số ca dương tính được cung cấp bởi Sở Y tế tp hcm.
Số giường hồi sức tích cực và số ca tử vong hàng ngày.
Kết quả cho thấy nhiều khả năng từ nay đến cuối tháng 3 năm 2022.
Tp hcm sẽ phải đối mặt với ít nhất một làn sóng dịch mới.
Độ lớn của làn sóng dịch này sẽ phụ thuộc hoàn toàn vào việc thực thi các biện pháp kiểm soát của thành phố.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 12 năm 2021 đến ngày 30 tháng 6 năm 2022, số ca nhiễm SARS-CoV-2 của thành phố sẽ dao động.
Trong khoảng 700.000 đến 1.200.000 người, trung bình khoảng 3.300 đến 5.000 ca một ngày.
Bên cạnh đó, số F tử vong trong thời gian trên cũng sẽ ở khoảng 11.500 đến 26.000 ca.
Trung bình khoảng 54 đến 123 ca một ngày.
Như vậy, số ca nhiễm mới được dự báo sẽ tăng khoảng 2 đến 4 lần so với thời điểm hiện tại.
Số ca tử vong cũng tăng khoảng 1,5 đến 2 lần.
Cũng từ dự báo trên, số giường hồi sức tích cực gồm ECMO, thở máy xâm lấn và không xâm lấn.
Hồ Chí Minh cần chuẩn bị trong thời gian này là khoảng
Hiện nay, thế giới chưa có bằng chứng khoa học về độc lực và hiệu quả của vaccine.
Đối với biến chủng Omicron.
Do đó, các ước tính trên chỉ dựa vào giả định tạm thời.
Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu đánh giá nếu tình trạng trên xảy ra.
Hệ thống y tế của tp hcm sẽ chịu áp lực khá lớn.
Với những dự báo trên, các nhà nghiên cứu gợi ý biện pháp hàng đầu trong việc phòng chống dịch COVID-19.
Mang lại hiệu quả nhất cho tp hcm là nhanh chóng tiêm mũi vaccine tăng cường mũi 3 sau 6 tháng.
Đối tượng ưu tiên là nhóm có nguy cơ cao gồm nhân viên y tế, người cao tuổi và trường hợp mắc bệnh nền.
Thậm chí, các chuyên gia này cũng khuyến khích Tp hcm có thể xem xét tiêm mũi tăng cường sau 3 tháng.
Nếu nguồn cung vaccine cho phép.
Mũi vaccine tăng cường không chỉ phòng biến chủng mới từ nước ngoài xâm nhập.
Nó còn giúp chúng ta phòng chống nguy cơ xuất hiện các biến chủng mới từ chính nội tại quốc gia.
Tiến sĩ Phạm Quang Thái, Phó trưởng khoa kiểm soát bệnh truyền nhiễm.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho hay.
Một biện pháp quan trọng khác cũng được bác sĩ Nguyễn Trung Cấp.
Phó Giám đốc Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương nhấn mạnh là nâng số giường hồi sức tích cực ICU.
Để giảm tỷ lệ bệnh nhân COVID-19 tử vong, Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng.
Trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược Tp hcm cũng cho rằng Tp hcm phải nhanh chóng giải quyết.
Vấn đề bệnh nhân COVID-19 không được tiếp cận sớm với y tế.
Tình trạng này có thể đến từ việc hệ thống y tế bị quá tải.
Y bác sĩ không tới kịp khi nhận thông tin từ người dân, việc truyền thông chưa đủ mạnh.
Thậm chí chúng ta cần loại bỏ việc chủ quan coi thường diễn biến nặng dẫn đến không theo dõi sát F0.
Để đối phó với diễn biến dịch bệnh phức tạp và số F tại nhà đang gia tăng.
Sở Y tế tp hcm đã có văn bản về việc huy động hệ thống nhà thuốc tham gia công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó có các hoạt động cung ứng thuốc cho F0 tại nhà.
Hồ Chí Minh đề nghị 6.500 nhà thuốc trên địa bàn cung ứng thuốc cho F0 tại nhà.
Nhằm tăng cường vận dụng các bài học kinh nghiệm của ngành y tế được đúc kết từ thực tiễn công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó có bài học kinh nghiệm về huy động mọi nguồn lực trong xã hội.
Sở Y tế tp hcm chính thức huy động hệ thống các nhà thuốc tham gia các hoạt động giúp hỗ trợ công tác chăm sóc sức khỏe tại nhà cho F.
Thống kê từ Sở Y tế, Tp hcm hiện có hơn 6.500 nhà thuốc phân bố khắp 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Các nhà thuốc thường ở các khu vực đông dân cư như gần chợ, khu công nghiệp.
Nên việc kêu gọi các nhà thuốc tham gia chống dịch COVID-19 sẽ mang ý nghĩa thiết thực, cần thiết trong tình hình dịch bệnh còn diễn biến phức tạp.
Sở Y tế đề nghị các nhà thuốc trên địa bàn thành phố sẵn sàng tham gia các hoạt động phòng chống dịch COVID-19, cụ thể như sau.
Hoạt động 1, cung ứng đầy đủ và đúng theo quy định các vật dụng và thuốc cần thiết cho công tác chăm sóc sức khỏe tại nhà cho người mắc COVID-19.
Hoạt động 2, truyền thông tư vấn chăm sóc sức khỏe tại nhà cho người F.
Hoạt động 3, tham gia làm cầu nối giữa người F với các trạm y tế, trạm y tế lưu động, tổ chăm sóc COVID-19 cộng đồng.
Theo số liệu mới nhất trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Tính từ 16 h ngày chín tháng 12 đến 16 h ngày 10 tháng 12.
Việt Nam ghi nhận 14.839 ca nhiễm mới, trong đó 20 ca nhập cảnh và 14.819 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 481 ca so với ngày trước đó tại 57 tỉnh, thành phố, có 8.843 ca trong cộng đồng.
Như vậy, tổng số ca tử vong xếp thứ 32 trên 234 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 132 trên 224 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 12 trên 49.
Xếp thứ 5 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 27 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 6 ASEAN.
Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 9 tháng 12 có 1.029.505 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 130 935 854 liều, trong đó tiêm một mũi là 74 550 657 liều.
Tiêm mũi 2 là 56 385 197 liều.
Trước diễn biến dịch phức tạp, Thủ tướng chỉ ra một số nguyên nhân của những tồn tại hạn chế trong thời gian qua.
Theo đó, có nơi có lúc một bộ phận người dân còn lơ là chủ quan, thiếu cảnh giác.
Thỏa mãn với kết quả đạt được và hiểu chưa đúng về hiệu quả của vaccine.
Sau khi tiêm vẫn có thể nhiễm nhưng giảm lây nhiễm, giảm tăng nặng, giảm tử vong.
Nhất là khi kết hợp và triển khai kịp thời các biện pháp khác.
Chính vì vậy, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu thần tốc hơn nữa trong chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Và bảo đảm thuốc điều trị, chậm nhất là cuối tháng 12 phải cơ bản hoàn thành việc tiêm hai mũi cho người từ 18 tuổi trở lên.
Đồng thời đẩy mạnh việc tiêm mũi ba.